Ngày 7 tháng 12 tại di tích Chiến thắng Đồng Dương, tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt đối với di tích khảo cổ Phật viện Đồng Dương.
Đây là một trong những sự kiện diễn ra tại huyện Thăng Bình nhân kỷ niệm 54 năm ngày chiến thắng Đồng Dương, mùng 9 tháng 12 năm 1965, mùng 9 tháng 12 năm 2019.
Năm 1901, Finon, một học giả người Pháp đã công bố việc phát hiện 229 hiện vật ở Phật viện Đồng Dương, trong đó có một tượng đồng cao 108 cm mang nhiều yếu tố của nghệ thuật Ấn Độ.
Cho đến nay, khu di tích quan trọng và loại bậc nhất của kiến trúc Phật giáo Champa này đã bị tàn phá nặng nề bởi chiến tranh.
Tuy vậy, những tác phẩm điêu khắc ở Đồng Dương đã thể hiện giá trị, hình thành nên một phong cách nghệ thuật nổi tiếng từ giữa thế kỷ 19 đến cuối thế kỷ 19.
Được gọi là phong cách Đồng Dương và được các bảo tàng thế giới.
Quốc gia lưu giữ bảo vệ.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã trao bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt Phật viện Đồng Dương cho nhân dân huyện Thăng Bình.